Ập vào khu đất chống thuộc xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, lực lượng công an tiến hành vây bắt được 7 đối tượng trong nhóm đánh bạc.
Nhiều đối tượng khác do được đối tượng cảnh giới chi hô nên đã nhanh chóng tẩu thoát.
Tăng vật bị tạm giữ tại hiện trường gồm 7 xe mô tô, 8 con gà, nhiều cặp cửa sắt, 6 điện thoại di động cùng số tiền trên người khoảng 12 triệu đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.